Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi.
Thảo luận ở hội trường về dự án luật cạnh tranh sửa đổi.
Trong quá trình thảo luận, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Sẽ giải trình một số ý kiến đại biểu quan tâm.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên họp.
Trong số 447 đại biểu tham gia biểu quyết, có 431 đại biểu tán thành.
Đại biểu không tán thành.
Như vậy, Luật Bảo vệ và Phát triển rừng sửa đổi đã được thông qua.
Tại phiên thảo luận về dự án luật cạnh tranh.
Đa số ý kiến nhất trí với phạm vi điều chỉnh của dự án luật.
Quy định phạm vi điều chỉnh rộng hơn so với luật cạnh tranh hiện hành.
Có ý kiến đề nghị làm rõ về tính khả thi của quy định này.
Nhất là trong trường hợp không có điều ước quốc tế giữa Việt Nam và quốc gia vùng lãnh thổ khác.
Có ý kiến đề nghị dự thảo luật cần điều chỉnh hoạt động cạnh tranh trực tuyến không công bằng.
Mặc dù các cơ quan có thẩm quyền rất nỗ lực.
Nhưng số vụ việc được phát hiện và xử lý còn rất khiêm tốn.
Nay dự thảo luật đề nghị mở rộng phạm vi.
Nhưng ban soạn thảo lại chưa cung cấp đầy đủ thông tin về các hành vi hạn chế cạnh tranh.
Thực hiện bên ngoài lãnh thổ Việt Nam.
Đã xảy ra bao nhiêu trường hợp, thuộc lĩnh vực gì?
Và gây tác hại hoặc có khả năng gây tác động đến hạn chế cạnh tranh đáng kể trên thị trường Việt Nam như thế nào?
Theo tôi, việc dự thảo chỉ dành hai điều có nguyên tắc chung.
Để điều chỉnh hành vi hạn chế cạnh tranh thực hiện bên ngoài lãnh thổ Việt Nam là chưa đủ cơ sở pháp lý.
Vấn đề cạnh tranh và hợp tác thì chúng tôi cho rằng là luôn đi cùng với nhau.
Và thậm chí trong nhiều trường hợp thì còn hỗ trợ nhau để phát triển.
Hợp tác để có thể nâng cao cái khả năng cạnh tranh nó lớn hơn.
Nó nhiều hơn, mạnh hơn.
Và cạnh tranh thì cũng dẫn tới cái chuyện hợp tác để chặt chẽ hơn.
Chính vì trong dự thảo luật cũng cần nên điều chỉnh.
Không nên chỉ tạo điều kiện cho cạnh tranh.
Mà lại hạn chế cái quan hệ về hợp tác.
Từ những cái điều đó thì chúng tôi mới thấy ở trong cái quy định về dự thảo luật.
Thì có một số những cái cụm từ về thỏa thuận cạnh tranh chống tập trung kinh tế.
Cũng như những cái quy định về đăng ký, về những cái thủ tục rồi công nhận ở trong luật.
Nếu mà không được xem xét lại thì chúng tôi thấy nó sẽ là những cái rào cản rất là lớn.
Kìm hãm cái sự phát triển của hợp tác và cạnh tranh.
Về hành vi lạm dụng vị trí thống lĩnh thị trường.
Lạm dụng vị trí độc quyền bị cấm điều 29.
Có ý kiến cho rằng nếu hành vi của doanh nghiệp thống lĩnh thị trường.
Có thể dẫn đến loại bỏ đối thủ cạnh tranh mới coi là vi phạm luật cạnh tranh.
Tức là phải chứng minh tình huống giả định sẽ xảy ra trong tương lai.
Thì mới xử phạt được doanh nghiệp thống lĩnh thị trường.
Trong khi cơ quan quản lý lại không đủ cơ sở định lượng.
Để chứng minh trong thời gian ngắn khả năng loại bỏ đối thủ.
Như vậy, rất dễ dẫn đến trường hợp khi cơ quan quản lý chứng minh xong hậu quả của hành vi.
Thì đối thủ cạnh tranh của doanh nghiệp thống lĩnh thị trường đã không còn tồn tại.
Tôi xin ví dụ, với quan điểm thị trường là động lực chủ yếu để giải phóng sức sản xuất, nghị quyết.
Thì cuộc đối đầu giữa taxi công nghệ Uber, Grab với taxi truyền thống.
Cần được nhìn nhận như một cú hích cho thể chế cạnh tranh lành mạnh.
Trên cơ sở tôn trọng các quy luật thị trường.
Trong điều kiện ngày càng xuất hiện nhiều phương thức kinh doanh và cạnh tranh mới.
Từ đây chúng ta cũng có thể giả thiết rằng.
Với một khuôn khổ pháp lý cạnh tranh hiệu quả hơn.
Thị trường vận tải hàng không cũng sẽ được thúc đẩy nhằm cải thiện môi trường kinh doanh.
Nâng cao chất lượng dịch vụ để người tiêu dùng được hưởng lợi.
Một số ý kiến đề nghị bổ sung quy định về căn cứ đánh giá tác động.
Hoặc khả năng gây tác động hạn chế cạnh tranh một cách đáng kể của tập trung kinh tế.
Cũng như tiêu chí để đánh giá tính chất đáng kể của tác động.
Hoặc khả năng gây tác động hạn chế cạnh tranh.
Để có cơ sở xác định trong các trường hợp cụ thể, bảo đảm tính khả thi.
hẹn gặp lại